Đưa các loại giống cây có năng suất cao vào sản xuất thay thế các loại cây trồng kém hiệu quả.
Đồng thời đẩy mạnh sản xuất theo hướng an toàn, gắn sản xuất với thị trường mang lại hiệu quả.
Kinh tế cao trên từng đơn vị diện tích. Đó đang là cách làm giàu của người dân huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Gần 1 hectare gai xanh này là của gia đình bà Vũ Thị Liên ở xã Hòa Mạc, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đây là loại cây mới được đưa vào trồng tại địa phương, bước đầu cây sinh trưởng phát triển tốt.
cho hiệu quả kinh tế cao gấp gần 2 lần cây ngô và không tốn nhiều công chăm sóc. Đưa cây gai vào đây với đất này thì nó sẽ hợp, tại vì nó cấy nên nó xanh tốt như này thì tất nhiên là nó hợp rồi. So với ví dụ mà với ngô thì chắc là nó một năm nó được 4 vụ, thì với cây trồng bây giờ như thế này thì nó sẽ năng suất và nó cũng không mất thời gian chăm sóc, cũng không vất vả như ngô. Hơn nữa cái đầu tư nó cũng ít hơn nữa. Đấy, nó được cái là nó cái gốc của nó cứ vụ này và sang vụ sau là mình không phải.
Cũng là chuyển đổi sang cây trồng khác có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Nhưng bà Phạm Thị Là lại lựa chọn cây rau màu truyền thống để làm giàu.
Sản xuất theo phương pháp hữu cơ và dùng hỗn hợp tự nhiên để trừ sâu hại.
Nên gần đến lúc thu hoạch đã có thương lái đến đặt mua hết cả vườn với giá 20 đồng một kg.
Đây là nguồn thu nhập cao đối với người nông dân.
Phân chuồng như này nhà tôi phải ủ 3 tháng, 4 tháng.
Xong rồi tôi ủ với phân sinh học là.
Phân vi sinh tôi ủ với lá cây, với lại rơm rạ thối với các loại lá mục.
Thế là tôi ủ 3 tháng.
Mình dùng cái phân này thì nó đảm bảo 10 cây không chết một cây nào mà quấn 100%.
Mà nó nhàn người lắm.
Đưa các loại giống cây trồng cho hiệu quả kinh tế cao.
Và sản xuất theo quy trình an toàn vệ sinh thực phẩm gắn với thị trường tiêu thụ.
Đang được áp dụng tại nhiều nơi ở huyện Văn Bàn.
Chính vì vậy mà bức tranh nông nghiệp của địa phương này đã có sự chuyển biến mạnh mẽ và bền vững.
Huyện cũng rất tích cực trong cái chuyện đưa ra các cái mục tiêu.
Về đưa mời gọi các nhà liên kết đến để phối hợp với huyện.
Để hỗ trợ thì huyện cũng khuyến khích cũng như hỗ trợ hình thành các hợp tác xã.
Để phối hợp liên kết với các nhà đầu tư.
Giúp cho cái cầu nối của các nhà đầu tư nó đến với người dân được dễ dàng hơn.
Và cũng thông qua đó thì người dân cũng yên tâm hơn ở trong cái câu chuyện đó là đầu ra.
Hiện nay huyện Văn Bàn.
Tỉnh Lào Cai đang kêu gọi các doanh nghiệp ưu tiên đầu tư cho lĩnh vực nông nghiệp.
Thực tế, giá trị canh tác trên 1 hectare đất nông nghiệp đã đạt gần 70 triệu đồng một năm.
Đây là một sự khởi sắc từ việc thay đổi cây trồng để làm giàu ở Lào Cai.